Gia giao thông sẽ có chiều hướng tăng đột biến, nhất là các khu vực trung tâm các huyện, thị xã, thành phố. Để đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên các tuyến phố.

Thứ hai là phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan với công an các phường xã và đặc biệt là tổ 151 thường xuyên là tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian trước và sau Tết.
Thứ ba là nếu mà có vụ việc vi phạm xảy ra thì chúng tôi sẽ tập trung lực lượng điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Công tác vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ cũng như đấu tranh với tội phạm và các hành vi vi phạm liên quan đến lĩnh vực này cũng đã được công an các đơn vị đẩy mạnh.
Qua đó đã kịp thời phát hiện, bắt giữ, xử lý nhiều vụ việc liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Công tác đấu tranh với tội phạm kinh tế, môi trường, hàng giả, hàng cấm, hàng kém chất lượng cũng được công an các đơn vị phối hợp với các lực lượng chức năng triển khai nhằm duy trì ổn định trong lĩnh vực kinh tế, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Đối với thời gian tiếp theo thì đội sẽ tiến hành thực hiện tốt cái công tác phòng ngừa.
Thứ nhất là tiến hành điều tra cơ bản, rà soát nắm tình hình địa bàn để phòng ngừa ngăn chặn các hành vi.

Công tác bảo đảm an toàn thông tin, công tác đấu tranh ngăn chặn tội phạm sử dụng công nghệ cao hoạt động trên không gian mạng.
Cũng được các đơn vị chuyên môn triển khai quyết liệt nhằm hạn chế thấp nhất các thiệt hại về vật chất, tinh thần do loại tội phạm này gây ra.
Trước mắt, lực lượng công an trên địa bàn tỉnh tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Nhất là các địa bàn giáp danh, những nơi tập trung đông người, các cửa ngõ vào trung tâm, các tuyến phố trọng điểm.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, đồng thời kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm pháp luật.
Nhất là các trường hợp thanh thiếu niên tụ tập đông người, sử dụng xe gắn máy, phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách, đánh võng, gây mất an ninh trật tự.
Dùng ô tô khách để vận chuyển xe mô tô đến tụ điểm đua xe trái phép.
Và đây là cách thức mà một nhóm thanh thiếu niên đã thực hiện để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Vào sáng ngày 20 tháng 1, lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành chốt chặn kiểm tra ô tô khách số 16 chỗ.
Do Lâm Thiện Toàn trú tại tp hcm điều khiển trên tuyến đường tỉnh 870, đoạn thuộc xã Thạnh Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Qua kiểm tra, trên xe còn có 3 thanh thiếu niên khác cùng với hai xe mô tô đã được thay đổi kết cấu và đặc tính của xe.
Các đối tượng thừa nhận để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Đã dùng xe ô tô khách vận chuyển hai xe mô tô đến địa bàn Tiền Giang để tổ chức đua xe trái phép cùng với các đối tượng khác.
Nhưng chưa thực hiện được hành vi thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ.
Mời quý vị cùng đến với con số giao thông đáng chú ý.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, ngày 20 tháng 1.
Toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông, làm chết 14 người, bị thương 17 người.
Công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý gần 4.700 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 11 tỷ đồng, tạm giữ 145 xe ô tô, hơn 1.600 xe mô tô, 12 phương tiện khác.
Tước 1.100 giấy phép lái xe các loại, trong đó xử lý gần 1.400 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
So với cùng kỳ năm ngoái tăng gần 1.100 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông phát hiện lập biên bản 47 trường hợp.
Phạt tiền gần 200 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 22 trường hợp, tạm giữ 3 trường hợp, trong đó vi phạm nồng độ cồn 2 trường hợp, vi phạm.
Tốc độ là 19 trường hợp.